Ủy ban An toàn giao thông quốc gia vừa có công điện gửi Ban An toàn giao thông các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương, các cơ quan thông tấn báo chí trung ương và địa phương.
Về việc công bố số điện thoại đường dây nóng bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia vừa có công điện gửi Ban An toàn Giao thông các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, các cơ quan thông tấn báo chí Trung ương và địa phương.
Về việc công bố số điện thoại đường dây nóng đảm bảo an toàn giao thông dịp nghỉ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Cụ thể, người dân muốn phản ánh các thông tin về vận tải hành khách đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa, về tăng giá xe, chở quá số người quy định, liên hệ theo các số 0913 432 383, 0916 908 085, 091.
Nếu phản ánh về tình hình trật tự an toàn giao thông, tai nạn giao thông, người dân liên hệ các số 0868 911 911 09.
Khi cần phản ánh về tình hình trật tự an toàn giao thông, xử phạt vi phạm về trật tự an toàn giao thông, người dân liên hệ Cục Cảnh sát Giao thông theo số điện thoại.